Trao đổi bên lề hành lang Quốc hội ngày hôm nay, một số đại biểu cũng băn khoăn về đề xuất của chính phủ về việc thí điểm tại Hà Nội, đồng thời mong muốn Quốc hội cân nhắc kỹ trước khi đưa ra quyết định.
Với những cái chính quyền đô thị với cái điều kiện đặc biệt và cái dân số đông và đồng thời cái khu vực địa lý thì cũng tập trung lại, cho nên thì có thể thí điểm bỏ hội đồng nhân dân.
Tuy nhiên mà khi bỏ hội đồng dân thì nó sẽ có mâu thuẫn với một số vấn đề quy định trong cái việc mà hiến pháp.
Chính vì vậy cho nên là tôi nghĩ là cái việc thí điểm này thì cần thiết, nhưng mà chúng ta cũng phải có những cái suy nghĩ thấu đáo để mà khi mà đã bỏ hội đồng dân thì nó vẫn đảm bảo được cái việc mà kiểm soát quyền lực của cái chính quyền ở đó.
Một số địa phương thì trước đây chúng ta đã làm trong cái nhiệm kỳ trước là chúng ta đã tổ chức.
Và sau đó thì.
Sau khi tổng kết thì thấy rằng vẫn phải cần thiết phải giữ lại cái Hội đồng nhân dân.
Lần này Quốc hội đưa ra cái chủ trương đó, theo tôi nghĩ là cũng cần phải hết sức thận trọng để chúng ta có những cái quyết sách khi mà tổ chức thí điểm không tổ chức cái hội đồng nhân dân ở là phường, các phường và thị xã của là thành phố Hà Nội.